Triển khai sâu rộng cuộc vận động tuổi trẻ thành phố học tập và làm theo phong cách và đạo đức của Chủ tịch Hồ Chí Minh với nhiều cách làm hay và sáng tạo, hiệu quả, góp phần xây dựng thành phố có chất lượng sống tốt, văn minh hiện đại, nghĩa tình. Là phải làm sao ra sức để bảo vệ và xây dựng đất nước. Người ta đổ xương máu không phải để cho đất nước cứ nghèo khổ hoài nha, mà để cho đất nước mình phải phát triển, sánh vai cùng năm châu. Cho nên thế hệ bây giờ đó là phải học tập, phải lao động, mà phải lao động cật lực không? Phải làm việc bằng hai, bằng ba để mà xây dựng đất nước của mình đàng hoàng hơn, to đẹp hơn như Bác Hồ hằng mong muốn. Thì như vậy.